Tập đoàn Mỹ Hạnh được thành lập, bị can Phạm Thị Mỹ Hạnh giữ chức Chủ tịch Hội đồng Quản trị của công ty. Theo đó, từ khi thành lập công ty đến tháng 11 năm 2022, bị can Mỹ Hạnh đã có hành vi đưa thông tin không đúng sự thật về việc công ty có dự án đầu tư trồng cây sâm Ngọc Linh tại một số tỉnh trên cả nước, mang lại lợi nhuận cao.
Bằng thủ đoạn nêu trên, Hạnh đã huy động vốn của nhiều cá nhân với tổng số tiền lên tới hơn 1.264 tỷ đồng.
Để các nhà đầu tư tin tưởng, Hạnh đã sử dụng một phần tiền huy động được để trả lãi cho họ, số tiền còn lại thì bị can chiếm đoạt.
Công an thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công đường dây buôn bán pháo liên tỉnh, bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ gần 1,5 tấn pháo. Ngày 4 tháng 8 năm.
Năm 2023, tại công ty Formosa Hà Tĩnh, công an thị xã Kỳ Anh bắt giữ đối tượng Phan Văn Tuân, chú tỉnh Hà Tĩnh.
Về hành vi tăng trữ 6,78 kg pháo nổ.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an bắt giữ bốn đối tượng gồm Vũ Trí Hiếu, Nguyễn Vĩnh Phú, Nguyễn Trí Tâm, Nguyễn Văn Trường.
Tiến hành khám xét, lực lượng công an thu giữ tăng vật gần 1,5 tấn pháo hoa nổ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua pháo từ một người Việt sinh sống tại Campuchia.
Sau đó thuê người vận chuyển bằng đường sông về tập kết tại nhà Phú và Tâm để bán kiếm lời.
Để tiêu thụ, các đối tượng lập các tài khoản ảo trên Facebook, Zalo, Telegram.
Các trang mua bán hàng điện tử trên Shopee, Lazada để quảng cáo buôn bán pháo.
Đồng thời mua các số điện thoại, tài khoản ngân hàng không chính chủ để liên lạc và nhận chuyển tiền từ người mua bán pháo.
Từ đầu năm 2023 đến nay, nhóm đối tượng đã mua bán ra thị trường khoảng 3 tấn pháo cho nhiều đối tượng trên phạm vi toàn quốc.
phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đồng nai
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đang lập hồ sơ xử lý ông Lê Văn Thanh, chú tỉnh Đồng Nai về hành vi vận chuyển cát trái phép.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, khuya ngày 8 tháng 11, tổ công tác đội cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phát hiện phương tiện ghe gỗ do ông Lê Văn Thanh đang vận chuyển khoảng 10 mét khối cát trái phép.
Tại km 17 tuyến sông Đồng Nai thuộc địa bàn xã Long Tân, huyện Nhân Trạch.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Thanh không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Giấy tờ liên quan đến phương tiện, giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng.
Nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến tạm giữ và tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cho người khác vay tiền với lãi suất lên tới 365% một năm, Mai Trí Đạt, chú thị trấn Di Linh.
Vừa bị công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng khởi tố điều tra hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Ngày 28 tháng 9, lực lượng công an tiến hành mật phục, bắt quả tăng khi Đạt đang có hành vi cho vay và đòi nợ.
Với lãi suất cao đối với một người dân tại thôn 5 xã Tân Châu.
Tại cơ quan công an, Đạt khai nhận đã cho người này vay số tiền 150 triệu đồng với lãi suất 365% một năm.
Sau đó anh đã trả đủ gốc và lãi cho Đạt.
Tháng 8 năm 2023, Đạt khai tiếp tục cho người này vay 250 triệu đồng.
Với lãi suất 214% một năm.
Đến ngày 28 tháng 9, khi Đạt vào nhà người này đòi số nợ và lãi.
Thì bị cơ quan công an bắt quả tang cùng các tăng vật có liên quan như giấy vay tiền.
Giấy nộp tiền đề ngày, giấy ủy nhiệm chi, một xe mô tô, một điện thoại di động.
Xác định tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen, cho vay lãi nặng.
Là nguồn gốc phát sinh nhiều loại tội phạm khác.
Công an tỉnh Đăng Nông đã triệt phá nhiều vụ án.
Liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Công an tỉnh Đắk Nông vừa bắt giữ Đào Văn Khắc và Đào Văn Cương.
Cùng chú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Theo thông tin ban đầu, hai đối tượng đến tỉnh Đắk Nông hoạt động tín dụng đen.
Cho vay lãi nặng từ tháng 6 năm hai nghìn.
Hai đối tượng sử dụng mạng xã hội Facebook để quảng cáo dịch vụ cho vay tiền.
Hình thức cho vay là trả góp theo ngày.
Số tiền cho vay giao động từ 5 triệu đồng đến 100 triệu đồng cho một lần vay.
Khi vay tiền, người vay phải chịu chi phí làm thủ tục là 250.000 đồng đến 2,5 triệu đồng.
Và chịu lãi suất tương đương 365% một năm.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 6 năm 2023 đến nay, Đào Văn Khắc và Đào Văn Cương.
Đã cho 169 lượt người vay với tổng số tiền vay là hơn 2 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính trên 500 triệu đồng.
Thời gian qua là vào được tháng 6 này, có chạy quảng cáo cho khách ở đây vay.
Ai có nhu cầu hỏi thì liên hệ với số điện thoại.
Cháu thì cháu đến nhà xem nhà đóng cửa thì cháu cho vay tiền ạ.
Còn đây là nhóm của Bạch Thành Lâm và Vũ Văn Hạnh cùng trú tại huyện Đắk Long.
Theo kết quả điều tra, từ khoảng cuối năm 2022 đến khi bị bắt.
Bạch Thành Lâm và Vũ Văn Hạnh đã cho một số người dân trên.
Huyện Đắk Long vay tiền với lãi suất từ 180% một năm.
Thu lợi bất chính khoảng 800 triệu đồng.
Khi người vay chậm trả tiền, các đối tượng có hành vi đe dọa.
Dùng vũ lực với người vay và gia đình để cưỡng đoạt tài sản.
Tháng 10 em có cho một người vay tiền và lấy tính lãi suất 5 ngàn trên 1 triệu.
Trên một ngày. Rồi sau khi đó là đòi tiền thì người ta không trả.
Và em có dùng lời nói đe dọa người ta mục đích để lấy tiền.
Từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng công an Đắk Nông đã phát hiện đấu tranh.
Triệt phá 7 vụ, 11 đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thu lợi bất chính nhiều tỷ đồng.
Phương thức của các đối tượng này thì chủ yếu là cho vay với lãi suất từ 100.
Đến 400% trên một năm. Thì nếu mà các đối tượng cho người vay mà người vay.
Không chịu trả tiền thì có những cái hành vi đe dọa sử dụng vũ lực để nhằm cưỡng đoạt.
Tài sản của người vay.
Qua đó thì cũng tuyên truyền pháp luật đến các người dân.
Nếu mà có nhu cầu muốn vay tiền thì sẽ không vay các đối tượng tín dụng đen ngoài.
Và đề nghị người dân là liên hệ với các ngân hàng, các tổ chức tín dụng có uy tín.
Để vay tiền để đảm bảo theo quy định của pháp luật.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với tội phạm và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen, cho vay lãi nặng.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.
Bên cạnh sự vào cuộc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Rất cần sự chung tay góp sức của toàn xã hội.
Đặc biệt mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Kịp thời tố giác các đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Cuối tháng 10 đầu tháng 11 là thời điểm hoa cúc họa mi bùng nở rực rỡ nhất.
Đây cũng là khoảng thời gian.
Được nhiều bạn trẻ Hà Nội lựa chọn tới check in.
Để có những bức ảnh lưu giữ khoảnh khắc bên cúc họa mi.
Một loài hoa trắng tinh khôi báo hiệu mùa đông đang về.
Những ngày này ở vườn hoa Nhật Tân, làng hoa Tây Tựu.
Bãi đá sông Hồng, thảo nguyên hoa Long Biên.
Những bông cúc họa mi bung nở thu hút rất nhiều người đến chơi và chụp ảnh.
Từ Yên Bái xuống Hà Nội, chị Hạnh cùng các bạn của mình.
Đã tới ngay vườn cúc họa mi để chụp ảnh lưu giữ khoảnh khắc đẹp như thế này. Đầu mùa là bọn em thích nhất là họa mi và đến đây là đúng.
Ánh sáng nó hơi gắt. Bộ cảnh của em thì dao động thì từ khoảng từ 500 đến 2 triệu tùy nhu cầu của khách. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế Phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, theo thông tin từ Ngân hàng Nhà nước.
Tiền gửi tiết kiệm của người dân tăng cao từ trước đến nay.
Dư nợ tín dụng của lĩnh vực bất động sản cũng tăng trở lại.
Số liệu mới nhất về tiền gửi tiết kiệm trong tháng 8 năm 2023 của Ngân hàng Nhà nước cho thấy.
Tiền gửi tiết kiệm vào ngân hàng lên tới 6,34 triệu tỷ đồng.
Đây là mức cao nhất từ trước tới nay.
Tháng 8 là tháng thứ 13 liên tiếp, tiền gửi của người dân vào ngân hàng tăng.
Từ đầu năm 2023 tới nay, lãi suất ngân hàng liên tục xuống thấp.
Thế nhưng tiền gửi của người dân vẫn tăng hơn 567.000 tỷ đồng so với cùng kỳ năm 2022.
Với các tổ chức doanh nghiệp, trong khi các tháng trước.
tiền gửi vào ngân hàng liên tục xuống thấp
Thì tháng 8 này, lượng tiền gửi đã tăng trở lại, đạt 6,013 triệu tỷ đồng.
Cũng theo Ngân hàng Nhà nước, nhờ những giải pháp tháo gỡ khó khăn cho thị trường bất động sản.
Bắt đầu phát huy tác dụng và dư nợ tín dụng đối với lĩnh vực này tăng trở lại.
Cụ thể trong 8 tháng đầu năm, dư nợ tín dụng đối với bất động sản tăng thêm gần 186.500 tỷ đồng.
Nâng tổng dư nợ tín dụng trong lĩnh vực này đạt 986.477 tỷ đồng.
Như vậy, sau giai đoạn trầm lắng, thanh khoản nhỏ giọt, thì thị trường bất động sản bắt đầu.
Có ít giao dịch trở lại từ tháng 5 vừa qua, tập trung chủ yếu ở loại hình nhà ở thực.
Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo tháng 10 gửi Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Về tình hình của các doanh nghiệp thành viên. Trong đó, Huba đã đề cập đến nhiều khó khăn.
Của các doanh nghiệp xây dựng bất động sản cũng như đề xuất các giải pháp khó gỡ.
Theo Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm Huba.
Doanh nghiệp xây dựng bất động sản hầu hết khó khăn do nợ nần chồng chất không thu hồi được nợ.
Và khó có khả năng trả nợ trái phiếu.
Sự đóng băng của thị trường bất động sản làm cho các doanh nghiệp xây dựng không có đơn hàng.
Kinh doanh đình đốn. Do không có vốn kinh doanh nên việc tiếp cận dự án đầu tư công khó khả thi.
Kết quả là hàng loạt đơn vị xây dựng bất động sản nhỏ lâm vào tình trạng phá sản.
Huba đánh giá thời gian qua, thị trường bất động sản bị thu hẹp đáng kể.
Với nguyên nhân chủ yếu là sự suy giảm niềm tin của người tiêu dùng đối với các chủ đầu tư.
Trước tình trạng trên, Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm kiến nghị phát triển thị trường bất động sản.
Còn áp dụng chính sách theo từng phân khúc.
cụ thể đối với thị trường nhà ở giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Thành phố sẽ phát triển 50 triệu m hai nhà ở.
Tuy nhiên, số lượng thực hiện được là rất thấp.
Đặc biệt nhà ở xã hội và nhà lưu trú công nhân chưa đáp ứng đủ 10% nhu cầu.
Nguyên nhân cơ bản là vấn đề pháp lý, thủ tục, cơ chế thực hiện chưa rõ ràng.
Do đó, các doanh nghiệp đề nghị thành phố có các chính sách hữu hiệu.
Hỗ trợ sự phục hồi và phát triển của thị trường.
Hỗ trợ việc làm cho doanh nghiệp và đảm bảo nhu cầu an cư của người dân.
Còn đối với thị trường bất động sản thương mại và du lịch.
Huba đánh giá thị trường này hầu như tê liệt thời gian qua.
Do ảnh hưởng dịch bệnh và pháp lý chủ quyền.
Thành phố nên xem xét điều chỉnh chính sách hỗ trợ theo định hướng phát triển.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, triển lãm quốc tế lần thứ 16 về công nghệ xử lý, chế biến và đóng gói bao bì.
Tại Việt Nam ProPark Việt Nam vừa diễn ra với sự tham gia của hơn 400 đơn vị trưng bày.
Đến từ hơn 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Xung quanh Quang Huy đang là những khu vực trình diễn về công nghệ.
Đóng gói, xử lý chế biến bao bì tân tiến tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Quy tụ tại ProPak lần thứ 16 năm 2022.
Tiếp tục với chủ đề là.
Tăng trưởng xanh và tăng trưởng bền vững.
Thì bên cạnh khu vực demo sinh động sẽ còn có những hội thảo chuyên sâu về đề tài.
Ngành công nghiệp bao bì gắn với an ninh lương thực và biến đổi khí hậu.
Đồng thời cũng sẽ có những buổi chia sẻ thông tin hữu ích về trách nhiệm mở rộng của nhà sản xuất.
Gắn với luật bảo vệ môi trường, cơ hội cho bao bì xanh.
Các đơn vị tham gia ProPak Việt Nam năm 2023 đến từ hơn 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Có nền công nghệ bao bì tiên tiến, có thể kể đến như Mỹ, Anh, Pháp, Đức, Italy, Đan Mạch, Ba Lan.
Propac Việt Nam năm nay hướng đến mục tiêu tạo điều kiện giao thương thuận lợi.
Cho cộng đồng doanh nghiệp hoạt động trong ngành xử lý, chế biến và đóng gói bao bì Việt Nam.
Cũng như nhiều nước trên thế giới.
Do đó, những sản phẩm được trưng bày tại triển lãm tập trung vào công nghệ bao bì chế biến.
Nguyên vật liệu, công nghệ đồ uống, ngành dược, chuỗi cung ứng lạnh, logistics và lưu kho.
Bên cạnh lợi ích kinh tế, sự phát triển của ngành tiêu dùng nhanh tại Việt Nam và thế giới nói chung.
Đặt ra nhu cầu cấp bách về việc bảo vệ tài nguyên và môi trường.
Khi đang đối mặt với thách thức và xử lý lượng rác thải gia tăng đột biến.
Thông qua ProPak Việt Nam năm 2023, các doanh nghiệp có thể đón những xu hướng công nghệ.
Và thị trường mới nhất trong ngành chế biến đóng gói bao bì.
Đồng thời xây dựng phát triển nhiều mối quan hệ kinh doanh mới.
Vietjet vừa được vinh danh với bộ đôi giải thưởng Hàn Quốc gồm thương hiệu.
Được người tiêu dùng yêu thích năm 2023 do kênh truyền thông hàng đầu Hàn Quốc.
Trung An Impo bình chọn và giải thưởng thương hiệu tốt nhất cho khách hàng.
Tại Hàn Quốc năm 2000.
Các giải thưởng vinh danh các doanh nghiệp mang đến những trải nghiệm tốt nhất.
Cho khách hàng Hàn Quốc, cung cấp danh sách các doanh nghiệp uy tín.
Thông qua đánh giá về độ tin cậy, trải nghiệm dịch vụ và giá trị của công ty.
Vietjet là hãng hàng không duy nhất được bầu chọn tại cả hai giải thưởng năm nay.
Từ khi mở đường bay đầu tiên đến Seoul.
Vietjet đã chuyên chở gần 7,4 triệu lượt khách trên 14 đường bay.
Hơn 300 chuyến bay mỗi tuần kết nối thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Hải Phòng.
Đà Nẵng, Nha Trang, Phú Quốc, Đà Lạt đến các đại đô thị hàng đầu Hàn Quốc.
Là Seoul, Busan và Daegu.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, triển lãm thiết bị âm thanh chuyên nghiệp.
Play Show năm 2023 lần thứ 9 diễn ra đã thu hút sự quan tâm của đông đảo khách tham dự.
Triển lãm đóng vai trò là đòn bẩy, góp phần thúc đẩy sự phát triển của thị trường thiết bị chiếu sáng trình diễn âm thanh Việt Nam.
Triển lãm quốc tế về thiết bị trình diễn chuyên nghiệp Play Show năm 2023 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trưng bày và giới thiệu những bộ mixer, những hệ thống âm thanh và ánh sáng có giá trị từ hàng trăm triệu đồng.
Cho đến hàng tỷ đồng, phục vụ cho các sự kiện trình diễn với quy mô từ vừa cho đến lớn.
Do vậy thì bên cạnh mục đích giới thiệu và quảng bá sản phẩm, khách tham quan đến đây còn có thể trải nghiệm những phần trình diễn demo với quy mô và ấn tượng.
Triển lãm quốc tế các thiết bị biểu diễn chuyên nghiệp Plashow là triển lãm chuyên ngành về thiết bị biểu diễn được tổ chức thường niên.
Sang đến quý 3 năm nay, triển lãm được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh với một số điểm thay đổi tạo sự chú ý.
Pla Show lần thứ 9 hội tụ những thương hiệu hàng đầu thế giới cùng nhiều thương hiệu khác phục vụ nhiều nhu cầu.
Sự hoành tráng của triển lãm vẫn được thể hiện qua những màn trình diễn luân phiên liên tiếp từ 60 cụm gian hàng và 4 line array cỡ trung.
Mỗi like dự kiến có trọng lượng từ 200 đến 500 kg nhằm phô diễn sức mạnh đặc thù của dòng sản phẩm này.
Yamaha và Suri là hai thương hiệu có những gian hàng hướng đến giải pháp cho những nhà sáng tạo nội dung độc lập tại kỳ triển lãm năm nay.
Theo xu hướng sáng tạo video, những bộ mixer cỡ nhỏ, microphone thu âm podcast tăng cường chất lượng âm thanh cho máy ảnh, máy quay phim.
Được trưng bày để người tham quan trải nghiệm thực tế, nâng cao chất lượng âm thanh cho các sản phẩm được tạo ra.
Ra trong 3 ngày, nhưng mà mình á, đặc biệt mình tới 4 ngày luôn, cả tới ngày set up mình cũng tới.
Mình rất quan tâm tới những cái công nghệ như là âm thanh, rồi ánh sáng màn hình LED, vì đó là cái lĩnh vực của mình mà.
Thì cái âm thanh mình thật sự bất ngờ với cái âm thanh lần này.
Có những gian hàng họ chỉ dùng tới là 4 cái loa thôi, nhưng mà lúc họ trình diễn âm thanh.
Vô nhà hát cũng không được nghe.
Cái âm thanh đó thì chứng tỏ là cái công nghệ âm thanh lần này rất là tốt.
Bên cạnh các sản phẩm từ các thương hiệu nổi tiếng, các sản phẩm phổ thông cũng xuất hiện với mức giá hấp dẫn.
Mang đến những màn demo trình diễn âm thanh ấn tượng.
Trong đó có thể kể đến những thương hiệu như Supu, TMG, HZ Audio, Ntown, DNL, Z-Sound, DX89.
so với năm hai nghìn hai mươi hai
Plaso năm 2023 có nhiều gian hàng về hệ thống chiếu sáng hơn, với khoảng 10 gian, cao gấp đôi so với năm ngoái.
Các hệ thống được giới thiệu cũng được trang bị công nghệ hiện đại hơn.
Bên cạnh các mẫu mixer trị giá hàng trăm triệu đồng, sự kiện có sự góp mặt của nhiều model giá từ vài chục triệu đồng.
Hướng đến việc phục vụ sự kiện nhỏ.
Năm nay cũng xuất hiện nhiều sản phẩm là mixer, micro phục vụ livestream làm vlog.
Hướng đến khách hàng là nhà sáng tạo nội dung riêng lẻ, bên cạnh việc trình diễn âm thanh chuyên dụng.
Lần đầu tiên các dàn loa treo Line Array.
Được trình diễn trong nhà thay vì ngoài trời, do đó với quy mô được tinh giản hơn.
Các dàn năm nay có trọng lượng từ 500 kg đến 1 tấn mỗi lai.
Phù hợp thiết kế cho các phòng hội trường, trung tâm tiệc cưới.
Cái công nghệ màn hình LED bây giờ nó rất là kinh khủng như các bạn nhìn.
Nhìn những cái phố đi bộ của những nước Đông Nam Á đi, đi đâu cũng thấy màn hình LED.
Và tất nhiên Việt Nam sẽ cũng phải dần dần là phải đi theo cái công nghệ như vậy.
Mình chỉ đứng cách xa khoảng 2 mét thôi, mình nhìn rất là rõ.
Ví dụ như các bạn đang nhìn cái màn hình như vậy.
Và hiện giờ thì chúng ta có nhiều cái chương trình triển lãm.
Và cái xu hướng về cái hiển thị tầm nhìn của người xem.
Nó rất là chú trọng vào cái chuyện đó.
Nên là bây giờ là cái màn hình LED cao cấp bây giờ nó đã về Việt Nam rất là nhiều.
Tạo ra những cái điểm ảnh rất tốt và những con led được bảo vệ rất tốt.
Thì nó sẽ ứng dụng vào triển lãm rất là nhiều.
Cơ giới sẽ tăng mạnh trong thời gian tới.
Vậy tình hình các trung tâm đăng kiểm đang hoạt động ra sao, có đáp ứng được khối lượng công việc hay không?
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có buổi ghi nhận thực tế về tình hình đăng kiểm.
Tại các trung tâm đăng kiểm ở thành phố. Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ghi nhận tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5002S ở địa chỉ số 47 đường Tống Văn Trân, phường 5, quận 11.
Tại đây đang có khoảng 30 xe ô tô, bao gồm cả trên băng chuyền kiểm định và xếp hàng chờ tới lượt.
Với số lượng này, thời gian từ xếp hàng cho đến hoàn tất đăng kiểm chỉ kéo dài từ 30 đến 45 phút.
Tùy từng loại xe. Vì vậy, tại đây không có bất kỳ sự bất cập nào về quá tải hay xếp hàng dài chờ đợi. Đăng kiểm đợt này mà so với
Tức là đợt tháng 5, tháng 6, tháng 7 là xe nó ùn tắc kéo dài tới ra ngoài đường. Đợt này thì nó thông thoáng hơn, nó trở lại bình thường.
Phát huy hiệu quả từ các giải pháp mà Cục Đăng kiểm Việt Nam, Cục Cảnh sát Giao thông đã áp dụng vào giải quyết các vấn đề quá tải.
Ùn tắc, mệt mỏi vì chờ đợi kéo dài diễn ra trong cao điểm đầu và giữa năm 2023 vừa qua.
Các trung tâm đăng kiểm vẫn chỉ tiếp nhận xét xe trên ba tiêu chí: một, đăng ký qua app trung tâm đăng kiểm; hai, điện thoại đặt lịch.
ba giải quyết
Ba, giải quyết cho trường hợp xe hết hạn kiểm định trong ngày.
Cách làm này duy trì, đảm bảo tính ổn định và thông thoáng cho các đơn vị đăng kiểm.
Cái app thì nó rất là tiện lợi, giúp cho người dân được chủ động hơn về thời gian để mang xe tới đăng kiểm.
Và không phải chờ đợi lâu.
Khi mà chúng ta tới đăng kiểm là chỉ có đọc cái số xe và cái.
App lên khi mà mình đăng ký thì lập tức thì bên hệ thống đăng kiểm sẽ cho xe vào đăng kiểm ngay.
Chỉ tính riêng số lượng xe cơ giới tới chu kỳ đăng kiểm tại đơn vị 5002S trong tháng 11 và 12 tới, lần lượt là 3.504 và 4.029 xe.
Còn trong tháng 10 vừa qua là 2.137 xe.
Hiện đơn vị này đang hoạt động cả ba băng chuyền với công suất tối đa là 250 xe một ngày.
trong tháng chín
9 và 10 vừa qua đạt 200 xe một ngày, tương đương 80% công suất.
Như vậy, nếu không có biến động thì dù tháng 12 tăng gần gấp đôi, đơn vị này vẫn có thể đáp ứng được hoặc cần thiết làm thêm giờ.
Nếu mà cái tình hình hoạt động ổn định của các trung tâm hiện tại như hiện tại bây giờ cũng như lực lượng nhân sự về nhân sự vẫn ổn định.
Không có sự biến động thì khả năng đáp ứng cái nhu cầu của người dân trong thời gian tới cũng có khả năng đáp ứng được.
Nếu tình hình nhân sự vẫn ổn định như bây giờ và có thể là khôi phục các trung tâm khác có thể khôi phục thêm các dây chuyền còn lại khi có thêm nhân sự sẽ đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Thời gian tới thì khuyến cáo người dân ta nên chủ động xem cái lịch đăng ký cho nó phù hợp với cái thời hạn hết hạn đăng kiểm của từng loại phương tiện mà người dân đang chủ sở hữu, để tránh tình trạng là dồn ứ trong một cái lúc cao điểm.
Ví dụ như trong tháng 12 hoặc tháng 1, cái thời điểm cuối năm.
Tính đến thời điểm hiện tại, toàn thành phố Hồ Chí Minh đang có 17 trên 19 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới được phép hoạt động và có thể đáp ứng thêm được từ 20 đến 40% khối lượng công việc trong những tháng cuối năm, do một số nơi đạt từ 60 đến 80% công suất.